Trong đó quy định người dự tuyển phải có điều kiện cần là văn bằng 2 ngôn ngữ nước ngoài, được các cơ sở trong nước đào tạo. Đồng thời biết có rất nhiều cá nhân đang có nhu cầu này.
Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô đã chủ động bàn bạc với những cán bộ chủ chốt của nhà trường về việc tuyển sinh văn bằng 2 ngôn ngữ Anh mà không cần qua đào tạo.
Trong đó, qua công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn của An ninh chính trị nội bộ Bộ Công an đã phát hiện ra việc trường Đại học Đông Đô có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc tuyển sinh đào tạo cấp văn bằng 2 tiếng Anh.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra còn chưa ra quyết định khởi tố vụ án, thì đối tượng Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô đã bỏ trốn.
Điều này ít nhiều đã gây khó khăn cho công tác điều tra.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành làm việc với trường Đại học Đông Đô để thu thập các tài liệu về hoạt động đào tạo văn bằng 2 của trường này.
Tuy nhiên, hồ sơ sổ sách được lưu trữ tại trường không đầy đủ, gây khó khăn cho việc thu thập chứng cứ.
Bên cạnh đó, quá trình trinh sát cho thấy có lẽ một số đối tượng đã cảm nhận được điều gì đó bất an nên có dấu hiệu tiêu hủy, tẩu tán tài liệu, sổ sách của nhà trường.
Thế nhưng hành vi này đã được cơ quan điều tra nhanh chóng phát hiện.
Và đã kịp thời ngăn chặn.
Đồng thời yêu cầu các cá nhân này phải giao nộp lại tài liệu để phục vụ cho quá trình phá án.
Sau một thời gian tiến hành các hoạt động điều tra, các điều tra viên đã thu giữ nhiều tài liệu có giá trị.
Thể hiện thực chất hoạt động tuyển sinh đào tạo, tổ chức thi và làm thủ tục cấp bằng cho các sinh viên văn bằng 2 ngôn ngữ Anh diễn ra bấy lâu nay tại trường Đại học Đông Đô.
Cơ quan điều tra khởi tố vụ án thì tại trường Đại học Đông Đô đã có cái dấu hiệu là một số cái đối tượng tẩu tán, tiêu hủy tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên là cơ quan điều tra đã thực hiện kịp thời cái việc khám xét cái nơi làm việc của các bị can tại trường Đại học Đông Đô.
Trong đấy có thu được những cái thủ tục đề nghị yên bằng.
Về cơ bản thì những cái bộ thủ tục này cơ quan điều tra đã thu giữ kịp thời.
Sau này là thông qua cái hoạt động giám định chữ ký, chữ viết ở trên những tài liệu đã thu giữ thì có cái căn cứ để kết luận cá thể hóa trách nhiệm hình sự của từng cái bị can.
Trên các cái tài liệu đấy thì nó đều có cái phân công phân cấp rõ ràng cho từng người tham gia trong cái quá trình để mà cấp được một cái bằng.
Thì bao gồm những cái nội dung gì?
Thứ nhất là phải có người đề xuất này, có thành viên ban in bằng này, có kế toán xác nhận này, có hiệu trưởng này.
Mình phải nghiên cứu toàn bộ các cái hồ sơ tài liệu có trong vụ án để mà đảm bảo làm sao cho là khi mà mình nghiên cứu như vậy thì mình sẽ không bỏ lọt sót bất cứ một cái nội dung thông tin gì có liên quan.
Căn cứ tài liệu thu giữ, các điều tra viên xác định.
Trường Đại học Đông Đô đã cấp bằng cử nhân.
Ngành ngôn ngữ Anh cho 626 trường hợp, nhưng trong đó chỉ có 211 trường hợp có thông tin tên, địa chỉ liên hệ.
Cơ quan điều tra nhận định lời khai từ những người có liên quan này sẽ là chứng cứ quan trọng phục vụ cho quá trình điều tra phá án, nên đã tiến hành triệu tập họ đến làm việc.
Tuy nhiên đây là vấn đề khá nhạy cảm.
Với tấm bằng giả ấy, nhiều người đã hoàn thiện hồ sơ để làm tiến sĩ.
Nhiều người đã thăng quan tiến chức và cũng không ít người đã đạt được mục đích cá nhân của mình.
Bởi vậy họ không dễ dàng tự nguyện hợp tác với cơ quan điều tra, thậm chí còn đưa ra nhiều lý do để né tránh.
Do cái yếu tố dịch tễ đâm ra là rất là nhiều cái người liên quan mình triệu tập lên làm việc ấy, thì thứ nhất là họ có yếu tố dịch tễ.
Và thứ hai là có một số người thì họ vin vào cái lý do đấy để họ cho rằng là cái Hà Nội.
Mình thời điểm đấy là đang là vùng dịch, thế nên là họ không lên làm việc.
Tại vì bây giờ một vụ án thì nó đều có thời hạn điều tra cả.
Kết quả xác minh cho thấy trong số 211 trường hợp có thông tin thì có 192 người được cấp bằng không đúng quy định.
Những người này đều thừa nhận họ đã được cấp văn bằng 2 môn ngôn ngữ Anh tại trường Đại học Đông Đô mà không cần đến trường đi học.
Họ chỉ cần nộp hồ sơ tuyển sinh, sau đó được thông báo đến trường làm các bài thi đầu vào thi hết môn trong vài ngày.
Sau khi hoàn thành sẽ được làm thủ tục cấp bằng.
Số tiền mỗi người phải bỏ ra để được cấp bằng là từ 25 triệu đến 35 triệu.
cá biệt có người phải chi năm mươi triệu đồng
Là việc học hay đào tạo ở đây.
Tất cả các hoạt động chỉ là nhằm hợp thức về mặt thủ tục quy trình để được cấp bằng.
Nói cách khác, bằng mà họ được cấp thực chất được mua bằng tiền.
Còn đường đi nước bước để được những chiếc bằng giả ấy đến tay người cần đã được lãnh đạo nhà trường và một số nhân viên ở đây phù phép thực hiện.
Từ cái tài liệu đó, chúng tôi đối chiếu với những cái quy định.
Có những cái văn bằng mà những cái cá nhân mà hồ sơ nộp từ lúc nộp hồ sơ cho đến khi được cấp văn bằng hai.
Thì về quy định là ít nhất là phải về quy định là phải 18 tháng theo quy định đào tạo văn bằng hai.
Thế nhưng có những cá nhân chỉ trong vòng 3 đến 5 tháng là đã được cấp cái văn bằng hai.
Thì đây là một những cái chứng cứ để khẳng định rằng là các cá nhân này không tham gia học tập.
Sau khi đã xác định được hành vi sai phạm của đối tượng, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tiến hành đồng loạt lệnh bắt.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của nhiều đối tượng trong đường dây.
Ngày 30 tháng 7 năm 2019, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can với Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Dương Văn Hòa, Hiệu trưởng, Trần Ngọc Quang.
Phó trưởng phòng đào tạo và quản lý sinh viên.
Phạm Văn Thủy, Lê Thị Lương, cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Lệnh bắt tạm giam với Trần Khắc Hùng, Dương Văn Hòa, Trần Ngọc Quang.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú với Phạm Vân Thùy, Lê Thị Lương cũng được phê chuẩn.
Ngày 25 tháng 10 năm 2019, quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Ngọc Hà, Trần Thị Kim Oanh.
Hai phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Ngày 13 tháng 1 năm 2020, quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Thị Thanh Tâm.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Ngọc Thái.
Ngày 2 tháng 6 năm 2020 ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Huệ và Ngô Quang Hiển.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Huệ và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Quang Hiển.
Các bị can đều bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan điều tra có một cái kế hoạch khám xét đồng thời kể cả khám xét chỗ ở và nơi làm việc của các bị can.
Nơi làm việc của bị can thì đều tập trung ở trường Đại học Đông Đô.
Việc khám xét nơi làm việc của các bị can cũng diễn ra đồng loạt.
Tránh để xảy ra cái tình trạng các đối tượng tiêu hủy tài liệu chứng cứ trong quá trình khám xét.
Với những tài liệu thu thập được cùng với quá trình cảm hóa của điều tra viên.
Nhiều đối tượng đã nhận thức được hành vi của mình, khai báo trung thực và tự nguyện giao nộp tài liệu có giá trị cho cơ quan điều tra.
Đặc biệt bị can Phạm Vân Thùy đã giao nộp một điện thoại.
Và người nhà bị can Dương Văn Hòa đã giao nộp một USB.
Trong đó có chứa một số tệp tin, dữ liệu âm thanh, tin nhắn văn bản.
Thể hiện về hành vi phạm tội của các bị can.
Nút thắt của vụ án này.
Là liên quan đến các cái tài liệu chứng cứ để chứng minh cái việc.
Các cái bị can trong vụ án đã liên hệ với nhau.
Phối hợp với nhau để thực hiện các hành vi vi phạm.
Các dữ liệu điện tử ở trong các thiết bị di động của các bị can mình thu thập được.
Trong đấy có nội dung trao đổi.
Giữa các bị can với nhau này.
Hoặc là giữa các bị can với các cái học viên.
Qua đấy thì qua khai thác.
Cũng như là in ra để phục vụ cho công tác điều tra.
Như là công tác đấu tranh với các bị can.
Như là sau này là làm việc với những người có liên quan.
Học viên tham gia theo học.
Lời khai của các bị cáo và một số người có liên quan cho biết.
Trong vụ việc này.
Đối tượng Trần Khắc Hùng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Được xem là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chỉ đạo các đối tượng cấp dưới.
Thực hiện việc cấp bằng giả.
Bị can Dương Văn Hòa đã ký vào 192 bằng giả.
Với tư cách hiệu trưởng.
Theo sự chỉ đạo của Trần Khắc Hùng.
Ký vào tài liệu để hợp thức hồ sơ cấp bằng.
Ký quyết định về việc.
Công nhận tốt nghiệp đại học hệ văn bằng 2 chính quy.
Bị can Lê Ngọc Hà.
Trần Kim Oanh.
Với tư cách là phó hiệu trưởng.
Đã chỉ đạo các nhân viên tiếp nhận hồ sơ.
Tổ chức hướng dẫn cho các cá nhân.
Hợp thức hồ sơ bài thi.
Để được cấp bằng giả.
Bị can Nguyễn Thị Huệ.
Trưởng phòng tài chính kế toán.
Phụ trách quản lý thu tiền.
Xác nhận số tiền các cá nhân đã nộp.
Trước khi được cấp bằng.
Các bị can khác có vai trò giúp sức.
Trong thực hiện việc cấp bằng giả.
Số bị can đã.
Chủ động là.
Khai báo luôn trong cái giai đoạn ban đầu.
Thế từ những cái.
Tài liệu chứng cứ và cái lời khai ban đầu đấy.
Chúng tôi lại tiếp tục khai thác thêm được.
Những cái tài liệu khác, chứng cứ khác.
Còn lưu trữ.
Mà sau này thì sẽ.
Các bị can tự nguyện giao nộp.
Để phục vụ cho cái.
Công tác điều tra.
Giai đoạn sau và đấu tranh.
Với lại những cái bị can.
Những cái đối tượng mà còn.
Quanh co chối tội.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2019.
Đến tháng 3 năm 2018.
Các đối tượng thực hiện 11 lần cấp bằng.
Cho tổng số 296 người.
Không qua tuyển sinh đào tạo.
Hoặc cấp cho những người chưa đủ điều kiện.
Được cấp bằng.
Trong vụ án này.
Thì mặc dù.

Trần Khắc Hùng.
Là đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu.
Chủ tịch hội đồng quản trị.
Tuy nhiên là cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Trên cơ sở.
Các tài liệu chứng cứ.
Đã thu thập được.
Cơ quan điều tra Bộ Công an.
Vẫn có đầy đủ.
Để xác định.
Hành vi phạm tội.
Của các bị can.
Trần bị can.
Trần Khắc Hùng.
Khi vụ việc mua bán văn bằng hai.
Ở trường Đại học Đông Đô vỡ lở.
Nhiều người đòi phải công khai danh tính.
Những người đã dùng tiền để mua bằng.
Thậm chí có ý kiến cho rằng.
Những người này là đồng phạm.
Khi họ thuận mua vừa bán.
Với những đối tượng trên.
Để có được tấm bằng giả.
Phục vụ cho mục đích cá nhân.
Tuy nhiên đối với.
Người sử dụng bằng giả.
Hội đồng xét xử không xem xét xử lý hình sự với họ.
Đề nghị tiêu hủy các văn bằng giả.
Họ được cấp.
Kết quả điều tra.
Rất rõ là có rất nhiều.
Là người là sử dụng.
Cái văn bằng giả này.
Để mà làm luận án thạc sĩ.
Trong quá trình điều tra xem xét thì xét là.
Người ta cũng sau khi phát hiện ra đó là không đúng.
Thì người ta đã rút ra, không làm nữa.
Và sử dụng đi học cái khác.
Thì cái đấy cơ quan tố tụng nó xem xét và.
Không cần thiết phải đến mức độ.
Xử lý về hình sự.
Đối với những người sử dụng.
Cái văn bằng giả này.
Thứ hai, cũng có một số.
Người đã sử dụng các văn bằng này.
Trong cái việc thi công chức viên chức.
Của một số cái.
Trong cái cơ quan nhà nước.
Thì cái này thì sau khi mà phát hiện.
Thì người ta.
Các người liên quan này.
Đến làm việc và cũng đã báo cáo.
Và chúng tôi cũng đã có thông báo.
Cho các cái cơ quan có người.
Dấu hiệu là.
Vi phạm sử dụng văn bằng này.
Để mà có cái hình thức.
Xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Thành công trong việc bóc gỡ vụ án giả mạo.
Trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Có lẽ không chỉ là một bản án.
Đúng người đúng tội.
Có đủ sức răn đe với người vi phạm.
Và phòng ngừa chung trong xã hội.
Quá trình xác định nguyên nhân và điều kiện phạm tội.
Các cơ quan tiến hành tố tụng.
Còn chỉ ra những sơ hở thiếu sót.
Bất cẩn trong quy định về.
Đào tạo cấp bằng.
Từ đó kiến nghị với Bộ Giáo dục.
Cũng như các ban ngành khác.
Trong việc quy định hướng dẫn xây dựng quy trình.
Quy chế tuyển sinh đào tạo văn bằng nói chung.
Và văn bằng hai tiếng nước ngoài nói riêng.
Vụ án cũng là lời cảnh báo.
Với những bất cập trong tuyển dụng cán bộ.
Các quy định nâng ngạch bổ nhiệm.
Khi đòi hỏi bắt buộc phải có bằng cấp.
Tiếng nước ngoài mà không kiểm tra.
Hay không cần thiết phải có.
Bắt giữ một loạt đối tượng xử lý nghiêm khắc.
Theo quy định của pháp luật.
Thì những cái cơ sở giáo dục là phải chấn chỉnh lại.
Hạn chế lại.
Nhất là cái việc lợi dụng vào.
Những sơ hở thiếu sót.
Trong cái đào tạo cái hệ văn bằng hai.
Của đại học.
Thì đây là ý nghĩa rất quan trọng.
Và qua cái việc điều tra xử lý này.
Thì cơ quan điều tra đã phối hợp rất chặt chẽ.
Với Viện kiểm sát là cơ quan giám sát điều tra.
Để kiến nghị đối với ngành giáo dục.
Và các ban bộ ngành có liên quan.
Nói chung để mà chấn chỉnh.
Khắc phục lại những tồn tại.
Trong quá trình mà.
Quản lý nhà nước về giáo dục.
Nghề giáo là một nghề cao quý.
Trong xã hội, lẽ ra với những người.
Đã từng đứng trên bục giảng.
Hoặc tham gia vào công tác quản lý giảng dạy.
Phải hiểu được ý nghĩa của công việc này.
Thế nhưng chỉ vì lóa mắt bởi lợi ích.
Vật chất trước mắt, các đối tượng đã làm.
Hoen ố danh dự nhân phẩm.
Của mình trở thành những kẻ vi phạm pháp luật.
Là những người có trình độ tri thức cao.
Khi công tác trong ngành giáo dục.
Lẽ ra vị trí của họ là ở trong trường học.
Trực tiếp hoặc kết nối.
Để trao truyền kiến thức cho các thế hệ học sinh.
Sinh viên, chứ không phải ở đây.
Sau song sắt này.
Đây quả là điều hối tiếc.
Nhìn xa hơn nữa, hành vi của họ.
Không chỉ làm ảnh hưởng đến.

Mà nó còn khiến không ít người.
Có cái nhìn không thiện cảm về ngành giáo dục.
Đó mới là câu chuyện đáng buồn nhất trong vụ án này.
Trường Đại học Dân lập Đông Đô vốn là một ngôi trường có uy tín.
Thế nhưng từ câu chuyện văn bằng giả.
Không cần phải đi học.
Từ việc nộp hồ sơ cho đến việc cấp bằng.
Chỉ mất một vài tháng.
Khiến cho không ít người đã phải hoài nghi.
Về uy tín của nhà trường nói riêng.
Cũng như là chất lượng giáo.
Dục đào tạo của ngành giáo dục đào tạo nói chung.
Từ bao giờ mà việc học vốn cần nhiều thời gian.
Để thu nạp trau dồi kiến thức.
Lại có thể dễ dàng mua được bằng tiền.
Hy vọng rằng bản án dành cho các đối tượng.
Sẽ là một lời cảnh tỉnh cho những ai.
Vì lợi ích vật chất mà cố tình vi phạm pháp luật.
Và dù không bị xử lý hình sự.
Thì những ai đã và đang sử dụng văn bằng giả.
Trong vụ án này.
Cũng sẽ có được bài học cho riêng mình.
Và đến đây chương trình hồ sơ vụ án tuần này.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Quan tâm theo dõi.